Thưa quý vị, đối tượng Bùi Kinh Luân sinh năm 1986, trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Nghi can trong vụ án giết người xảy ra vào trưa ngày 1 tháng 5 năm.
Bị lực lượng công an bắt giữ ngay tại cửa khẩu Mộc Bài, tỉnh Tây Ninh khi đang trên đường trốn chạy.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 1 tháng 5, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về việc phát hiện nam nạn nhân sinh năm 1975 tử vong trước nhà tại xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ.
Trên người có nhiều vết đâm chém.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành điều tra.
Xác định Bùi Kinh Luân là nghi can, lực lượng công an đã tổ chức truy bắt.
Nhận định đối tượng khả năng cao sẽ vượt biên trốn sang Campuchia, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã phối hợp với công an Tây Ninh và đồn biên phòng cửa khẩu Mộc Bài đón lõng nghi can tại cửa khẩu.
Đến khoảng 14 h ngày hai tháng 5, phát hiện nghi can tại cửa khẩu Mộc Bài.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt giữ, di lý về tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại cơ quan công an, Luân khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên trưa ngày 1 tháng 5.
Đã mang theo dao đến nhà nạn nhân nói chuyện.
Trong quá trình nói chuyện xảy ra xô xát, nghi phạm đã đâm nhiều nhát vào người nạn nhân rồi bỏ trốn.
Thưa quý vị, bên cạnh những phong tục tập quán mang ý nghĩa tốt đẹp từ lâu đời.
Thì tại nhiều vùng cao, dân tộc thiểu số còn tồn tại một số hủ tục lạc hậu là gánh.
Nặng cho người dân, thậm chí còn đem lại nhiều hệ lụy đau lòng.
Xóa bỏ hủ tục, nâng cao cuộc sống của người dân là một trong những nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Của các cán bộ tại địa phương.
Ghi nhận tại Quảng Ngãi, từ một thôn ám ảnh với hủ tục mê tín dị đoan cầm đồ thuốc độc.
Gây ra án mạng thương tâm, giờ đây thôn Gò Gia, xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà đã thay ra đổi thịt.
Hủ tục đã được xóa bỏ, người dân sống hòa thuận yên bình.
Và nơi đỉnh núi này ghi dấu những bước chân không mệt mỏi của các cán bộ công an xã chính quy.
Vài năm trước, Gò Gia được biết đến với vụ án mạng một người phụ nữ bị sát hại.
Một phụ nữ khác bị đánh trọng thương. Hung thủ và nạn nhân đều là người trong làng.
Nguyên nhân cũng từ hủ tục nghi kỵ cầm đồ thuốc độc tồn tại bao đời ở đồng bào nơi đây.
Cho đến nay các đối tượng gây ra vụ án mạng là Đinh Văn Hút vẫn đang thi hành án tù giam.
Đinh Văn Bèo chấp hành xong án phạt tù.
Đã tái hòa nhập cộng đồng. Lầm lỡ mà hồi xưa thì nếu mà hiện tại bây giờ thì mình nghĩ lại thì chắc chắn mình không làm vậy rồi. Nhưng mà thời đó thì do một phần là mình chưa hiểu biết nhiều, một phần là còn ham hố anh em bạn bè quá.
Ba người phụ nữ này cũng là nạn nhân của những hủ tục mù quáng.
Gạt qua quá khứ đau buồn, giờ đây những người phụ nữ này luôn hòa thuận và gần gũi bên nhau.
Lúc trước chúng tôi nhận thức sai, suy nghĩ sai.
Về đồ độc. Bây giờ chúng tôi không nghĩ, không tin chuyện đó nữa.
Chúng tôi càng yêu thương nhau, đùm bọc nhau hơn.
Thôn Gò Gia nằm vắt bên đỉnh núi.
Từ trung tâm xã, mỗi chuyến công tác của công an xã phải vượt qua nhiều đỉnh núi mới đến được thôn.
Từ khi công an chính quy về xã, người dân càng gắn bó, tin yêu cán bộ hơn.
Từ việc nhỏ đến việc lớn trong thôn đều chia sẻ cho công an nắm bắt.
Những buổi hướng dẫn tuyên truyền thông tin pháp luật như thế này.
Người dân càng thêm kiến thức hiểu biết.
Để cùng chung tay bảo vệ bình yên Gò Gia. Con ông cha là bằng lên trên giáo dục pháp luật á cho nhân dân, rồi dân hiểu được đến giờ này là dân là xóa hết, thậm chí là cái chỗ cúng là cúng mùi bên này là còn lại nam thôi.
Mặc dù đường về Gò Gia khó khăn vất vả.
Nhưng mỗi lần về với bà con, cán bộ công an xã.
Như được hạnh phúc về lại ngôi nhà thân thương của mình.
Và sự trăn trở quyết tâm.
Xóa hủ tục của đồng bào Hờ Re khi về xã nhận công tác của các anh đã trở thành hiện thực.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã khởi tố 5 bị can.
Khởi tố 5 đối tượng cầm đầu vụ việc hủy hoại tài sản xảy ra tại công ty cổ phần cà phê Iapok.
Năm đối tượng gồm Iman Mlo, Ingwe Inuôn, Ibưng Eban.
Y Phương Eban và Idhin Enun cùng chú tại Buôn Lang, thị trấn Iapop, huyện Cư Mờ Ga.
Xuất phát từ việc không đồng tình với phương án chuyển đổi cây trồng và đòi đất thuộc quyền sử dụng của công ty cổ phần cà phê Iapop.
Vào sáng ngày 28 tháng 5 năm 2022, năm đối tượng trên đã cầm đầu cùng nhiều người dân ở Buôn Lang, thị trấn Iapop.
Mang theo băng rôn, biểu ngữ kéo đến khu vực đất dãy vùng 40 của công ty cổ phần cà phê Iapop tại Buôn Lang, thị trấn Iapop.
Để đòi quyền sử dụng đất thuộc quyền quản lý của công ty.
Tại đây, dưới sự kích động xúi giục của các đối tượng cầm đầu, nhiều người đã dùng cây sắt, cưa lốc và chân tay xô đổ làm hư hỏng hoàn toàn khoảng 2.700 mét hàng rào.
Một ngôi nhà ở của công nhân và một tròi gác là tài sản của công ty cổ phần cà phê Airport mới xây dựng có trị giá trên 800 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đều thừa nhận hành vi của mình.
Trước đó, ngày 3 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 10 bị can về tội hủy hoại tài sản, trong đó bắt tạm giam 9 đối tượng, cấm đi khỏi nơi cư trú một đối tượng để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào lúc 14 h ngày 3 tháng 5.
Đến km 11 800, tài xế này đã cho xe chạy ngược chiều với tốc độ cao theo hướng thành phố Phan Thiết đi Dầu Giây.
Hình ảnh của vụ việc được đăng tải trên mạng xã hội.
Trình bày với cơ quan công an, tài xế này cho biết do không biết đường nên đã điều khiển phương tiện chạy ngược chiều.
Với hành vi trên, người này đã bị xử phạt 17 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe 6 tháng.
Hôm nay 5 tháng 5, sau khi tiếp nhận hồ sơ từ Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định tạm giam thêm 60 ngày đối với bị can Nguyễn Phương Hằng.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích hợp pháp của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân Tp Hcm.
Đây là vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Do Nguyễn Phương Hằng sinh năm 1971, trú tại phường Bến Nghé, quận 1.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam Đặng Anh Quân là tiến sĩ luật.
Giảng viên Đại học Huỳnh Công Tân, trưởng phòng truyền thông Công ty Cổ phần Đại Nam.
Nguyễn Thị Mai Nhi là trợ lý của Nguyễn Phương Hằng.
Lê Thị Thu Hà, nhân viên công ty cổ phần Đại Nam thực hiện.
Nguyễn Phương Hằng đã thực hiện nhiều buổi livestream trên không gian mạng.
Phát ngôn có nội dung bịa đặt dù biết rõ thông tin không đúng sự thật hoặc thông tin chưa được kiểm chứng.
Đưa lên không gian mạng những thông tin thuộc bí mật cá nhân, bí mật gia đình và đời sống riêng tư của cá nhân.
Qua đó đã xúc phạm danh dự, xâm phạm lợi ích cá nhân của 10 người.
Đặng Anh Quân đã tương tác tham gia bình luận trực tiếp với Nguyễn Phương Hằng trong 11 buổi livestream.
Ngoài ra, trong buổi livestream vào ngày 24 tháng 12 năm 2021.
Quân đã phát ngôn có nội dung đưa thông tin xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín danh dự nhân phẩm của ông Võ Nguyễn Hoài Linh.
Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tấn có vai trò đồng phạm giúp sức cho bị can Nguyễn Phương Hằng thực hiện hành vi phạm tội.
Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố và tạm giam từ ngày 24 tháng 3 năm 2022 đến nay.
Với tội cưỡng đoạt tài sản, Lê Văn Dũng vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang khởi tố.
Bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Dũng là cán bộ đang công tác tại Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Giang.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra đã nhận được đơn tố giác của người dân có nhờ Lê Văn Dũng làm giấy tờ chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Người này đã chuyển cho Dũng 200 triệu đồng theo yêu cầu và được Dũng đưa cho giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sử dụng nhà ở và tài sản gắn liền với đất ở.
Qua điều tra xác minh, cơ quan công an đã xác định Lê Văn Dũng có dấu hiệu của tội cưỡng đoạt tài sản.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử Đỗ Sơn Tùng, quê tỉnh Hà Nam.
Trú tại thành phố Biên Hòa, cùng năm thuộc cấp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng bị xét xử về hành vi trên còn có Lê Hữu Trung, nguyên giám đốc truyền thông.
Nguyễn Bảo Trân, nguyên giám đốc kinh doanh hệ thống 4, Phạm Thành Lộc, nguyên phó giám đốc tổng hợp.
Và Nguyễn Thanh Tâm, nguyên giám đốc kinh doanh truyền thống, Hà Huy Huyền, nguyên giám đốc điều hành.
Theo cáo trạng, Tùng cùng đồng bọn đã tự vẽ ra các dự án ma trên đất nông nghiệp và bán cho khách hàng để chiếm đoạt tiền.
Cụ thể ngày 27 tháng 11 năm 2018, Tùng mua mảnh đất nông nghiệp rộng gần 13.000 m hai.
Ở xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom với số tiền 2,9 tỷ đồng. Dù chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép thành lập dự án khu dân cư.
Nhưng Tùng đã thuê người vẽ bản đồ phân lô thửa đất trên thành khu dân cư và tự đặt tên là dự án khu dân cư Happy Town 2.
Với quy mô 85 lô đất.
Sau khi vẽ dự án, Tùng yêu cầu Phạm Thành Lộc và Lê Hữu Trung chỉ đạo nhân viên cấp dưới.
Thực hiện quảng cáo, giao bán, giới thiệu về dự án này trên mạng xã hội và website của công ty.
Khi có khách hàng, Tùng chỉ đạo Trung tổ chức hội thảo khách hàng.
Tổng cộng, Tùng cùng đồng bọn đã bán được 596 lô đất tại các dự án ma do mình vẽ ra.
Chiếm đoạt của 434 người mua đất với số tiền gần 123 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 14 đối tượng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Mâu thuẫn nhau từ trước, hai nhóm đối tượng do Nguyễn Tấn Nghĩa và Lưu Đức Huy cùng trú tại thành phố Quy Nhơn.
Cầm đầu, huy động thêm hơn 40 đối tượng khác mang theo nhiều hung khí như đao, kiếm.
Phảng và Bom Xăng hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên, trong thời gian được cơ quan công an cho tại ngoại để củng cố hồ sơ xử lý.
Các đối tượng này lại tiếp tục tụ tập đánh nhau, gây dối trật tự công cộng khiến người dân bức xúc.
Thời gian qua tại tỉnh Bạc Liêu, những tai nạn thương tâm mà nguyên nhân xuất phát từ việc người dân.
Tự ý cưa, đập các loại vũ khí vật liệu nổ như pháo, mìn, đạn cối thường xuyên xảy ra.
Mặc dù chính quyền địa phương và các ngành chức năng liên tục tuyên truyền cảnh báo.
Song những tiếng nổ giữa vùng quê xảy ra gần đây chính là hồi chuông báo động về mối nguy hiểm.
Do vũ khí vật liệu nổ gây ra.
Khoảng 9 giờ ngày 28 tháng 2 vừa qua, anh Hồ Thanh Long ở xã Châu Hưng A, huyện Vĩnh Lợi.
Ngồi ở khu vực nhà kho để cưa một vật thể kim loại. Sau vài phút thì phát nổ.
Khiến anh Long tử vong tại chỗ, thi thể bị biến dạng, không còn nguyên vẹn và nhà kho bị hư hỏng nặng.
Cơ quan chức năng đã nhanh chóng phong tỏa hiện trường, tiến hành điều tra xác minh vụ nổ.
Qua đó, xác định nguyên nhân dẫn đến vụ nổ trên là do anh Long cưa đầu đạn cối.
Những sự việc đau lòng do vũ khí, vật liệu nổ xảy ra thời gian gần đây đã để lại không ít nỗi xót xa.
Cho gia đình nạn nhân mà còn là hồi chuông cảnh báo cho toàn xã hội.
Vừa nói có hai ba tiếng nói gì bắt đậu tôi nghe cái gồ cái nổ cái đùng. Để phòng ngừa ngăn chặn những hậu quả có thể xảy ra từ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thời gian qua, lực lượng công an toàn tỉnh Bạc Liêu đã chủ động làm tốt công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của người dân về nguy hiểm khi tự ý cưa, đập các loại vũ khí, vật liệu nổ.
Cũng như công tác vận động người dân giao nộp các loại vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Qua đó, tính riêng năm
Năm 2022, toàn tỉnh đã thu hồi 39 vũ khí quân dụng, 858 vũ khí thô sơ, 50 súng tự chế, 56 công cụ hỗ trợ, 15 quả đạn, 1.115 viên đạn các loại. Thì thời gian qua là cơ quan điều tra là tăng cường công tác tuyên truyền, vận động cán bộ, bà con, nhân dân tự động tự nguyện giao nộp các cái vũ khí vật liệu nổ.
Và công cụ hỗ trợ mà mình cất giữ trong nhà đến cơ quan điều tra hoặc là đến cơ quan nơi gần nhất. Đối với những trường hợp mà cố tình cất giữ, gọi là tàng trữ đó.

năm hai nghìn hai mươi hai toàn tỉnh đã thu hồi ba mươi chín vũ khí quân dụng tám trăm năm mươi tám vũ khí thô sơ năm mươi súng tự chế năm mươi súng tự chế năm mươi súng tự chế năm mươi súng tự chế năm mươi súng tự chế
Đồng thời, tuyên truyền, nâng cao nhận thức người dân về các hành vi tàng trữ, mua bán, sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, hung khí tự chế sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Em đi cuốc đất, rồi đi vật dụng cuốc đất đó là thấy cứng cứng cứng, rồi em không biết em rửa, rửa giờ như thấy cây súng, rồi em cũng đem về nhà, rồi em coi tivi, rồi trên tivi nói giờ cái nào không cần thiết cái súng gì á thì đem đi nộp.
Em đi học.
Cho công an.
Sau này nữa em không có ấy tới nữa, em không biết điều đó.
Bên cạnh sự quyết liệt của lực lượng công an và các ngành, các cấp trong công tác tuyên truyền, vận động thu hồi thì rất cần sự chung tay của chính người dân trong việc tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, góp phần hạn chế tối đa những tai nạn thương tâm, không để những tiếng nổ trở thành nỗi ám ảnh vùng quê.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa bắt quả tang Nguyễn Duy Ngữ sinh năm 1977.
Trú tại tỉnh Yên Bái, đang vận chuyển 1 kg ma túy đá tại nhà nghỉ Thanh Hiền thuộc xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang.
Trước đó vào khoảng 20 h 30 phút ngày 25 tháng 4, Công an huyện Lạng Giang chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Giang bắt quả tang đối tượng Ngữ đang vận chuyển trái phép chất ma túy tại nhà nghỉ Thanh Hiền thuộc xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang.
Tại phòng 307, tổ công tác phát hiện và thu giữ 1 kg ma túy dạng đá.
Qua đấu tranh ban đầu, Nguyễn Duy Ngữ khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Yên Bái để giao cho một đối tượng ở Bắc Giang thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trong những năm qua, thông qua công tác kiểm soát các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma túy, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an Việt Nam đã phát hiện và điều tra hơn 40 vụ sản xuất trái phép chất ma túy.
Trong đó phần lớn là các vụ sản xuất ma túy tổng hợp từ tiền chất trôi nổi trên thị trường hoặc bằng cách chiết xuất tiền chất từ thuốc tân dược.
Thực tế này đang đặt ra công tác quản lý, kiểm soát chặt chẽ tiền chất, không để tội phạm có cơ hội lợi dụng điều chế sản xuất ma túy tổng hợp.
Đây là tăng vật trong chuyên án sản xuất ma túy do Công an Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Trong số này có rất nhiều các loại hóa chất từ dạng bột đến dạng chất lỏng đã được các đối tượng triệt để lợi dụng để sản xuất trái phép chất ma túy.
Tình trạng các đối tượng tổ chức sản xuất ma túy từ các loại hóa chất, tiền chất đang có diễn biến phức tạp.
Về kiến thức về hóa chất, các đối tượng đã tẩm ướp và chưng cất để sản xuất ra một cái loại chất ma túy dưới cái dạng là thảo mộc và tên được gọi là tobacco hoặc là cỏ Mỹ.
Rồi là các đối tượng lợi cũng kết hợp giữa các hóa chất với các thảo mộc và chưng cất ở dưới cái nhiệt độ để tạo ra một cái tinh dầu.
Và trên cơ sở từ cái tinh dầu này là các đối tượng để bơm vào các thuốc lá, cái điếu thuốc lá điện tử hay được gọi là pot để bán ra thị trường.
Theo thống kê của ngành hải quan, từ đầu năm 2023 đến nay, nước ta đã nhập khẩu 92.930 tấn và 296.000 lít tiền chất với mục đích sử dụng chủ yếu ở các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Chính từ nguồn đầu vào của tiền chất với số lượng lớn như vậy dễ dẫn đến rủi ro để tội phạm lợi dụng tổ chức sản xuất ma túy trong nước là rất cao.
Cái việc sản xuất.
Trái phép chất ma túy thì trước đây hầu hết là ở nước ngoài. Thế.
Tuy nhiên những năm gần đây do cái lượng người nghiện, người sử dụng ma túy tăng lên ở trong nước, cho nên là cái việc các đối tượng ở trong nước cũng đã tìm cách để sản xuất các chất ma túy ở trong nước.
Bởi vì các chất ma túy sản xuất từ tiền chất thì nó rất là nhanh và cái nguồn tiền chất ở trong nước thì cũng sẵn có.
Tuy nhiên chúng ta đã quản lý rất chặt.
Nhưng đâu đó thì cái việc mà đã xuất hiện một số vụ.
Chính vì vậy chúng ta phải làm gì? Phải kiểm soát chặt chẽ các chất, các tiền chất và hóa chất. Tính đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện 44 vụ sản xuất ma túy tổng hợp trong nước.
Trong đó có những vụ sản xuất với quy mô lớn do đối tượng người nước ngoài tổ chức điều hành.
Trước những diễn biến này, hiện nay hoạt động kiểm soát, quản lý tiền chất của các cơ quan chức năng đã được tăng cường.
Tuy nhiên trên thực tế, do nguồn tiền chất phong phú đa dạng và việc mua bán còn diễn ra lòng vòng.
Nên công tác quản lý còn gặp nhiều khó khăn.
Với vai trò là tổ trưởng tổ kiểm soát liên ngành, chúng tôi cũng đã có những buổi làm việc với các bộ ngành liên quan.
Các cái cục của Bộ Công Thương, cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Rồi là một số các cái cục liên quan mà có cái chức năng, nhiệm vụ kiểm soát cái đầu vào tiền chất.
Thì cái này cũng đang là một cái lĩnh vực mà đáng phải quan tâm.
Và ở đây thì ngoài ra thì đối với những cái chất mà ma túy mới thu giữ được.
Thì chúng tôi kịp thời phối hợp với Viện Khoa học Hình sự đấy là giám định và có cái thông báo toàn quốc.
Đồng thời cũng sẽ tính toán để đề xuất các cái bộ ngành kiến nghị và đề xuất chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ đưa vào cái danh mục cấm các cái tiền chất về ma túy.
Ma túy tổng hợp giờ đây được các đối tượng điều chế và sản xuất trong nước.
Sau đó núp bóng các loại thực phẩm từ đồ uống, bánh kẹo đến các loại thực phẩm chức năng.
Lá điện tử. Điều này gây ra rất nhiều hệ lụy. Chính vì vậy mới đây, tổ công tác liên ngành.
Phối hợp kiểm soát các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma túy Trung ương đã tổ chức hội nghị.
Và đề ra nhiều giải pháp quản lý tiền chất. Công tác này đòi hỏi phải có sự phối hợp chặt chẽ.
Và có trách nhiệm của các đơn vị liên quan nhằm đảm bảo sự phát triển kinh tế xã hội của các địa phương.
Và hiệu quả trong công tác phòng chống ma túy.